Vaccine tốt nhất là vaccine được tiêm kịp thời và trong bối cảnh dịch bệnh ngày càng phức tạp, khó lường.
Thì một trong những giải pháp quan trọng để ứng phó là triển khai nhanh quá trình tiêm chủng vaccine phòng COVID-19.
Cho các đối tượng theo quy định.
Chính vì vậy, dù siết chặt giãn cách xã hội, tạm dừng mọi hoạt động.
Thì việc tiêm chủng vẫn được tổ chức nghiêm ngặt, đảm bảo an toàn và giãn cách.
Ghi nhận sau đây trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Đây là một trong hai điểm tiêm chủng tại khu công nghiệp Hòa Khánh, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Được tổ chức tiêm trong thời gian thành phố thực hiện siết chặt giãn cách.
Trong đợt này, dự kiến sẽ tiêm khoảng 11 mũi cho công nhân tại các khu công nghiệp.
Nâng tỷ lệ tiêm chủng đạt 42.
Và theo kế hoạch, dự kiến trước ngày 31 tháng 8, 100% người lao động tại khu công nghiệp Hòa Khánh sẽ được tiêm mũi 1.
Tế là vừa rồi chúng tôi được.
Khu công nghiệp bố trí cho một cái địa bàn rất là thuận lợi.
Bề mặt rất là rộng và thoáng.
Cũng như là có điểm để tập kết xe trước khi mà vô tiêm chủng.
Cho nên là cái phân bố, bố trí rất là thuận lợi cho vấn đề mà công nhân đến tiêm.
Nhất là tuân thủ theo cái 5K.
Trong đó giãn cách là rất quan trọng trong bố trí tại các điểm tiêm.
Mặc dù thành phố Đà Nẵng đang siết chặt.
Giãn cách nhưng không vì thế mà chiến dịch tiêm chủng ngừa Covid-19 bị gián đoạn.
Ngành y tế đã sắp xếp các điểm tiêm chủng với số lượng người tiêm phù hợp.
Đặc biệt là các xe tiêm chủng lưu động đã được huy động để đảm bảo tiêm chủng.
Cho các trường hợp trong các khu phong tỏa cách ly y tế.
Cũng mong là mình được chích ngừa để cho an toàn.
Có cơ hội thì thăm con cái, không thôi mình bó chân bó tay theo cái nghị.
Tinh thần ủng hộ tối đa cái vấn đề tiêm chủng vaccine.
Đợt này so với đợt 1 thấy rất là nghiêm túc hơn nhiều.
Lực lượng hỗ trợ cho các thầy cô giáo mà để giãn cách khi trước khi đăng ký.
Chuẩn bị vào tiêm, khai báo và ngồi chờ rất là an toàn.
Đà Nẵng có gần 827 dân trong độ tuổi tiêm chủng.
Đến nay đã có hơn 110 người tiêm mũi 1 và hơn 12.400 người.
đã tiêm đủ hai mũi vaccine phòng covid mười chín.
Ngành y tế thành phố cũng đã sẵn sàng kế hoạch.
Nếu được phân bổ đủ 1,5 triệu liều trong năm nay.
Thì sẽ triển khai tiêm nhanh chóng để sớm đạt được miễn dịch cộng đồng.
Tin an ninh trật tự đáng chú ý.
Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Cao Bằng đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án.
Tổ chức cho người khác nhập cảnh trái phép với ba bị cáo.
Vi Văn Trình, Vi Văn Tài, Sầm Văn Trăng cùng chú tại huyện Hà Quảng, tỉnh Cao Bằng.
Theo cáo trạng, ngày 19 tháng 4 năm 2000.
Vi Văn Trình được một người Trung Quốc chưa rõ thông tin liên lạc qua mạng xã hội.
Để thuê đón hai người từ Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Với số tiền thỏa thuận là 5 triệu đồng.
Sau đó Trình đã gọi điện thuê Trang đón hai người kể trên.
Đi theo đường mòn đến xã Tổng Cọt, huyện Hà Quảng.
Nhằm tránh trạm kiểm soát của lực lượng chức năng.
Tiếp đó Trang thuê Tài đón hai người này về xã Ngọc Đào, huyện Hà Quảng.
Trong quá trình di chuyển, Tài đã bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Vi Văn Trình 2 năm tù giam.
Sầm Văn Trăng 18 tháng tù giam và Vi Văn Tài 12 tháng tù giam.
Lại thêm một đối tượng lợi dụng xe có giấy ưu tiên luồng xanh.
Để chở người từ vùng dịch.
Sự việc được phát hiện tại tỉnh Yên Bái và đối tượng đã bị lực lượng chức năng.
Tỉnh này ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Trưa ngày 23 tháng 8, tổ công tác tiếp nhận khai báo y tế.
Của một người sinh năm 2007, trú tại thị trấn Yên Bình.
Có đi từ xã Quang Minh, huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội về thị trấn Yên Bình.
Quá trình làm việc, người này khai nhận được lái xe tải mang biển kiểm soát.
29H 30859 có đăng ký luồng xanh di chuyển từ huyện Đông Anh, Hà Nội.
Đi giao hàng trên địa bàn thành phố Yên Bái cho đi nhờ về.
Khi đến gần chốt kiểm dịch số 3, lái xe tải yêu cầu em này xuống đi bộ.
Vào chốt khai báo, sau đó lái xe cũng vào kiểm tra khai báo y tế.
Rồi điều khiển xe luồng xanh đi giao hàng.
Nhận được thông tin, công an tỉnh Yên Bái đã ra hiệu lệnh dừng xe.
Đồng thời yêu cầu lái xe tải quay lại chốt kiểm dịch số ba.
Bàn giao cho công an thị trấn Yên Bình điều tra làm rõ hành vi vi phạm.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thị trấn Yên Bình, huyện Yên Bình.
Đã ra quyết định xử phạt 3 triệu đồng đối với lái xe tải.
Vì có hành vi che giấu, không khai báo kịp thời hiện trạng bệnh truyền nhiễm của bản thân.
Sáng nay 24 tháng 8, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã đến thăm kiểm tra tiến độ xây dựng.
Bệnh viện Giã chiến Bộ Công an tại khu T30, khu Phước Lộc, huyện Nhà Bè, tp hcm.
Tham gia cùng đoàn kiểm tra có Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an.
Chỉ huy trưởng Bộ Chỉ huy Tiền phương và các cục nghiệp vụ thuộc Bộ Công an.
Bệnh viện Dã chiến Bộ Công an có diện tích xây dựng khoảng 3.000 m hai.
Tại khu T30 phường Phước Lộc, huyện Nhà Bè, tp hcm.
Khu đất được cách khá xa các khu dân cư xung quanh, thuận lợi cho công tác phòng chống dịch bệnh.
Tại đây báo cáo với Phó Thủ tướng, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Chỉ huy trưởng Bộ Chỉ huy Tiền phương cho biết.
Bệnh viện dã chiến này có quy mô ít nhất là 300 giường bệnh để điều trị cho cán bộ chiến sĩ.
Nhiễm Covid 19 tại khu vực thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh lân cận.
Bệnh viện dã chiến này cũng chủ động mua sắm vật tư thiết bị y tế.
Hỗ trợ cho bệnh viện 30 tháng 4 và các cơ sở y tế công an nhân dân.
Hoàn thiện các trung tâm hồi sức tích cực điều trị bệnh nhân COVID-19 trong công an nhân dân.
Sẵn sàng tiếp nhận điều trị bệnh nhân, chuẩn bị các điều kiện cần thiết sẵn sàng tăng cường chi viện cho các tỉnh lân cận.
Phó Thủ tướng cũng đánh giá cao tính linh hoạt và chủ động trong việc xây dựng bệnh viện dã chiến Bộ Công an.
Bên cạnh đó cũng ghi nhận, biểu dương tinh thần trách nhiệm cao của cán bộ chiến sĩ đang làm nhiệm vụ tại đây.
Đồng thời yêu cầu cán bộ chiến sĩ phải thực hiện nghiêm túc các biện pháp phòng chống dịch, không để dịch bệnh lây lan khu vực bệnh viện dã chiến. Phó Thủ tướng cũng chỉ đạo cần chú.
Động nhiều phương án nhân lực, cơ sở vật chất để sẵn sàng cho tình huống dịch xảy ra ở cấp độ cao hơn.
Là lực lượng trong tuyến đầu chống dịch Covid-19 trong thời gian qua.
Lực lượng công an nhân dân đã triển khai đồng bộ các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Đẩy mạnh đấu tranh với các loại tội phạm vi phạm pháp luật về phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Và trong cuộc chiến này có biết bao sự hy sinh thầm lặng của các cán bộ chiến sĩ.
Đang ngày đêm làm nhiệm vụ phòng chống dịch bệnh.
Họ đã gác lại việc riêng, kìm nén nỗi nhớ nhà người thân.
Để dành toàn thời gian, tâm trí và công sức cho nhiệm vụ đặc biệt nơi tuyến đầu.
Gia đình này có ba thế hệ gồm hai cháu nhỏ, bố mẹ hai bé và bà nội chung sống.
Thế nhưng gần 3 tháng nay, không chỉ những bữa cơm mà mọi sinh hoạt.
Và quây quần bên nhau chỉ còn lại giữa bà và cháu.
Những thành viên còn lại là những chiến sĩ công an nhân dân.
Đang thực hiện nhiệm vụ ở tuyến đầu chống dịch.
Và đấu tranh với các loại tội phạm, giữ gìn an ninh trật tự.
Dưới sự chỉ đạo của ban giám đốc công an thành phố cũng như là ban chỉ huy công an quận.
Thì bản thân mỗi cán bộ chiến sĩ chúng tôi luôn luôn nêu cao cái tinh thần trách nhiệm.
Trong việc là công tác phòng chống dịch.
Đặc biệt là bên cạnh đó thì cán bộ chiến sĩ của công an phường 5.
Luôn luôn là đề cao tinh thần trách nhiệm cao nhất.
Dưới sự chỉ đạo của ban chỉ đạo phòng chống dịch của phường.
Thì qua đó là gác lại chuyện gia đình cá nhân.
Bản thân chúng tôi là trên phương diện là luôn luôn đi đầu trong công tác phòng chống dịch.
Cũng ở tuyến đầu chống.
dù không phải trực tiếp với các loại chuyện gia đình cá nhân
Tiếp làm nhiệm vụ tại các chốt.
Nhưng đại úy Lê Thị Xuân Quỳnh, vợ đại úy Phạm Xuân Tuyền.
Ngoài hoàn thành tốt các công việc tại trụ sở công an phường.
Cũng tích cực tham gia nhiều hoạt động phòng chống dịch của Ủy ban nhân dân phường và quận.
Cũng như các đồng chí đồng đội trong cơ quan.
Thì trực chiến 100% tại đơn vị để cùng thực hiện nghiêm cái chỉ thị 16.
Thì ngoài những công việc vẫn làm hàng ngày.
Bên cạnh đó thì chúng tôi cũng hỗ trợ đảm bảo an ninh trật tự.
Ở các điểm tiêm ngừa vaccine.
Và cùng với cảnh sát khu vực đi vận động, hỗ trợ vận động người dân.
thực hiện nghiêm túc chỉ thị mười sáu

thì phát những phòng quà
Cạnh đó thì hỗ trợ phối hợp với Ủy ban nhân dân phường thì phát những phần quà và nhu yếu phẩm cho người dân.
Mặc dù làm cùng ngành và nhà gần đơn vị.
Thế nhưng suốt gần 3 tháng qua.
Vợ chồng chưa được gặp nhau.
Hai con chưa được gặp bố mẹ.
Có chăng cũng chỉ đôi lần tranh thủ ghé nhà.
Nhưng cũng chỉ nhìn nhau từ xa.
Cũng như bao người khác.
Xa nhà, xa con là sẽ nhớ.
Những lúc như vậy.
Chiếc điện thoại là niềm an ủi.
Giúp các thành viên trong gia đình được xích lại gần nhau.
Và những nỗi nhớ niềm thương.
Cũng phần nào được sang sẻ.
Có nhớ mẹ nhiều không?
Anh hai đâu?
Cho mẹ nói chuyện với anh hai với.
Mẹ chào anh hai.
Con đang làm gì đó? Sáng nay con có học bài không?
Nó bài luôn.
Ở nhà với em có ngoan không?
Ở nhà phụ bà coi em nè.
Không có được.
phải nhiều nội chơi với em nghe chưa
hết dịch mẹ về với show nha
cả chồng cả vợ yên tâm chống dịch

lo cho hai cháu

để bà con trở lại bình thường nha
Dạ, con cảm ơn mẹ nhiều.
Mẹ giữ gìn sức khỏe nha.
Đồng chí Quỳnh.
Thì đồng chí là.
Có hai con nhỏ.
Là hiện trong cái thời gian qua.
Thì đồng chí luôn túc trực.
Cùng với các đồng chí trong đơn vị.
Ở tại cơ quan công an phường.
Thì tuy là vất vả nhưng đồng chí cũng cố gắng.
Khắc phục khó khăn.
Đồng chí cũng là có chồng là.
Trong lực lượng công an cũng.
Hiện nay cũng tham gia phòng chống dịch theo trực.
Thực hiện theo chỉ thị 16 của Thủ tướng.
Trong cuộc chiến đầy gian khổ.
Với kẻ giặc vô hình.
Là dịch Covid 19.
Họ, những chiến sĩ công an nhân dân.
Nơi tuyến đầu đã tạm gác lại những niềm vui riêng.
Bên gia đình, người thân.
Vì nhiệm vụ chung.
Và để họ, những người chiến sĩ công an nói riêng.
và lực lượng phòng chống dịch Covid 19 nói chung.
Sớm có lại những bữa cơm đoàn viên cùng gia đình.
Mỗi chúng ta, những người dân.
Hãy tuân thủ mọi quy định về công tác phòng chống dịch.
Của chính quyền các cấp đề ra.
vừa rồi là những cập nhật trong nhịp sóng hai mươi bốn h